Cục Hàng không Việt Nam cho biết các hãng hàng không vừa bổ sung 118 chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến một số sân bay địa phương đang có tỷ lệ đặt chỗ cao, tương ứng gần 23.000 ghế.
Cụ thể, trong giai đoạn trước Tết âm lịch, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 9 tháng 2, chặng bay từ thành phố Hồ Chí Minh, Buôn Ma Thuột dao động từ 79 đến 9.
Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng đạt từ 86 đến 91%, Thành phố Hồ Chí Minh Hải Phòng từ 81 đến 98%, Thành phố Hồ Chí Minh đến Huế từ 91 đến 95%, Thành phố Hồ Chí Minh đến Pleiku từ 88 đến 91.
Các chặng bay từ tp hcm đến các địa phương khác như Tuy Hòa, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Vinh có tỷ lệ đặt vé từ 82 đến 99%.
Riêng đường bay tp hcm Hà Nội có tỷ lệ lấp đầy đang tăng dần.
Nhưng lượng vé vẫn còn nhiều.
Đối với giai đoạn sau Tết âm lịch từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 đến mùng 10 tháng Giêng.
Năm Giáp Thìn, các chặng bay từ các địa phương về tp hcm đa phần đang có tỷ lệ đặt chỗ cao như chặng bay Buôn Ma Thuột, tp hcm giao động từ 82 đến.
95%, Đà Nẵng tp hcm từ 81 đến 96%, Hải Phòng tp hcm từ 97 đến 99%, Quy Nhơn tp hcm từ 8.